Tại tỉnh Quảng Nam, gần 30 năm đứng trên bục giảng là ngần ấy thời gian gắn bó với học sinh của cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà.
Giảng dạy bộ môn sinh học của trường Trung học cơ sở Lê Lợi, xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Không chỉ dạy giỏi, cô Nguyễn Thị Kim Hà còn mở lớp dạy bồi dưỡng miễn phí cho học sinh nơi đây.
Cô đã góp phần công sức không nhỏ, chắp cánh ước mơ cho bao thế hệ học sinh thi đỗ vào các trường trung học phổ thông và đại học tại các thành phố lớn.
Đây là lớp bồi dưỡng miễn phí cho học sinh nghèo tại nhà cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà ở xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Lớp học được duy trì suốt 11 năm qua.
Dù nhà cô Hà ở xa trung tâm thành phố, nhưng đa số học sinh theo học lớp bồi dưỡng này đều ở các trường trung học cơ sở của thành phố Tam Kỳ.
Điều đặc biệt là các em đều có nguyện vọng muốn được bồi dưỡng, nâng cao kiến thức để thi vào trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Nhưng gia đình lại không đủ điều kiện để đi học thêm ở bên ngoài.
Nhà em ở Kim Đới, cách 10 cây nhưng mà em vẫn đi học đều đặn.
Bởi vì tham gia lớp học này giúp em có thêm nhiều kiến thức và thực hiện được ước mơ của mình vào trường chuyên.
Em được biết là có các anh chị đi trước đã vào trường chuyên nên em tự tin mình sẽ vào trường chuyên.
Khi mà cô dạy ở vùng đông á, là học sinh rất là khó khăn.
Các em rất là thiếu điều kiện học tập và cũng không có điều kiện như các em học thành phố.
Chính vì vậy mà các em không đủ tự tin thi vào trường Nguyễn Bỉnh Khiêm.

Là dạy cái lớp này để giúp cho các em có được kiến thức, tự tin thêm vào trường chuyên Lê Văn Khiêm.
Nói chung cái lớp học này thì cô thấy là cô rất là tự hào vì các em đã đỗ vào trường chuyên.
Và không những vào trường chuyên mà bây giờ các em còn học được ở những cái trường lớn, ví dụ như Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh hay Y Dược Huế và một số ngành khác nữa.
Gần 30 năm làm nghề giáo, cô Hà gắn liền với các trường học còn nhiều khó khăn ở vùng đông của tỉnh Quảng Nam.
Biết việc đi lại khó khăn, năm 2004, cô giáo.
Hà được tổ chức ưu tiên luân chuyển về một trường học ở gần nhà.
Nhưng vì tình yêu học trò, cô vẫn bám trường, bám lớp và tiếp tục gắn bó cùng học sinh ở vùng đông của thành phố Tam Kỳ.
Cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà hiện đang là giáo viên trường Trung học cơ sở Lê Lợi, xã Tam Thăng.
Về năng lực chuyên môn, cô rất vững vàng, nghiên cứu, đầu tư vào các cái giáo án dạy nâng cao để cho các em học sinh ở trong đầu tiên thực hành môn sinh học đạt kết quả rất tốt.
cái kết quả này nó không phải chỉ ở môn sinh học đạt kết quả rất tốt
Hai năm mà nó ở trong rất nhiều năm.
Điều đó chứng tỏ rằng năng lực cũng như tâm huyết của cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà là một tấm gương sáng cho các thầy cô giáo hiện nay.
Trong quá trình bồi dưỡng học sinh năng khiếu để các em đạt được những kết quả thành tích cao nhất.
Với tấm lòng nhiệt huyết hết lòng vì học trò, cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà đã được ngành giáo dục đào tạo và chính quyền địa phương.
Trao tặng rất nhiều bằng khen, giấy khen và nhiều danh hiệu thi đua các cấp.
Có thể nói trong lúc cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng cô giáo Hà vẫn cố gắng vươn lên, ngày đêm miệt mài bên trang giáo án.
Và luôn dành thời gian truyền đạt kiến thức cho các em học sinh nghèo ở nông thôn.
Việc làm của cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà là tấm gương sáng cho nhiều giáo viên trường trung học cơ sở Lê Lợi nói riêng.
Và ngành giáo dục đào tạo thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam nói chung học tập và noi theo.